Dự thảo quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Về cơ bản giống với quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tốt nghiệp trung học phổ thông trước đây.
Trong đó hướng dẫn cả cách tính điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Công thức tính điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay không khác gì so với năm trước.
Điểm xét tốt nghiệp được lấy đến hai chữ số tập phân do phần mềm máy tính tự động thực hiện.
Điểm xét tốt nghiệp gồm điểm các bài thi thí sinh dự thi để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điểm ưu tiên, khuyến khích nếu có và điểm trung bình cả năm lớp 12.
Điểm của từng bài thi được quy về thang điểm 10.
Dự kiến kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ được công bố vào ngày 27 tháng 8.